Để thực hiện tốt nhiệm vụ đó, giải pháp được đưa ra là tập trung phát triển sản xuất cây hàng hóa, mở rộng chuyên canh cây dược liệu như sâm ngọc linh, ngũ vị tử, sâm đương quy, sâm dây, bởi đây là loại cây dễ trồng, phù hợp với khí hậu và thổ nhưỡng ở Tơ Mu Rông. Và loại cây này hiện đang trở thành cây thoát nghèo của người dân nơi đây.
Đây là vườn sâm đương quy của gia đình ông A Thắng, làng Đắc Kinh 2, xã Ngọc Lây.
Chỉ với diện tích 300 m² trồng chung quanh nhà mà mỗi năm gia đình ông Thắng thu về gần 10 triệu đồng. Đầu ra cho sản phẩm tương đối thuận lợi nên gia đình ông đã chọn cây sâm đương quy để phát triển kinh tế và đây là vụ sâm đương quy thứ hai.
Nó trồng nó rất dễ mà giá cả nó rất là có cao. Thì mình so với cái loại cây khác là rất là cao. Nó tính từ ký là 80 năm ngoái, mà trong khu vực một ít thôi, mà so mì đó mình bán ra chứ không được 100.000. Mà cái này chú khu vực này năm ngoái là được tính ra là được chục triệu rồi, xung quanh nhà thôi mà rất là nên mình chọn cái lấy cái này thứ nhất là dễ trồng, dễ chăm sóc. Ừ, nếu mình có điều kiện mình so với cây khác là cây này rất dễ nhất.
Thấy trồng đương quy hiệu quả hơn trồng ngô, trồng lúa, lại được chính quyền hỗ trợ về cây giống.
Nên đã có nhiều gia đình ở Ngọc Lây trồng đương quy xen với ngô.
Tạo thêm khoản thu nhập ước chừng từ 10 đến 15 triệu đồng một năm.
Đi cùng với tuyên truyền, vận động nâng cao nhận thức của người dân về những ưu thế của việc trồng dược liệu.
Mấu chốt để huyện Tơ Mô Rông triển khai thực hiện tốt việc chuyển đổi từ trồng ngô, lúa sang trồng dược liệu là vận dụng các cơ chế chính sách trong điều kiện cho phép để hỗ trợ người dân.
Bởi nguồn vốn hỗ trợ ban đầu có tính chất tạo động lực để người dân tích cực tham gia, mở hướng làm ăn mới.
Đối với cây dược liệu này thì trên địa bàn xã.
Chính quyền xã cũng luôn quan tâm đến cây con giống và để tạo điều kiện phát triển cho bà con.
Thì trong đó có cây dược liệu là chính, là cây đương quy như ngũ vị tử rồi đấy.
Hiện nay trên địa bàn xã là trồng trên 20 hecta.
Và vừa rồi thì xã cũng đã là kêu gọi được cái doanh nghiệp là để vô thu mua tận nơi đến bà con.
Hiện tại là với giá tại chỗ bà con tại thôn người ta cộng về là 40.000 đồng trên một ký.
Cây này là cũng là bây giờ hiện tại là chính để giúp bà con.
Theo số liệu thống kê của huyện Tơ Mu Rông, trên địa bàn huyện đã trồng được hơn 320 hectare sâm Ngọc Linh, 32.
Hectare hồng đẳng sâm, 27 hectare sâm quy đường.
Đến năm 2020, toàn huyện Tơ Mu Rông phấn đấu tăng diện tích sâm Ngọc Linh lên 500 hectare.
Duy trì diện tích hồng đẳng sâm ở mức 30 ha, đương quy 20 ha.
Đồng thời phát triển thêm diện tích cây dược liệu khác như sơn tra 30 ha, ngũ vị tử 12 ha.
Sa Nhân 13 hectare.
Hiện nay đối với các cây dược liệu từ hiện tại đến thời điểm này.
Nó mang lại một giá trị kinh tế cho bà con là nó tương đối cao.
Thứ nhất là giá trị của cây sâm Ngọc Linh có giá trị rất là cao.
Hiện nay trên thị trường 60-70 triệu trên một ký.
Còn đối với cây đương quy thì hiện nay giá trên thị trường là cỡ 70.000 trong 1 kg.
Thì so với giá trị kinh tế thì đối với cây dược liệu và.
Cây mà hiện nay bà con đang trồng truyền thống thì giá trị của cây dược liệu rất là cao.
Để phát triển cây dược liệu một cách bền vững.
Huyện Tơ Mô Rông đang tập trung chỉ đạo các cấp ủy chính quyền đẩy tuyên truyền vận động bà con.
Chuyển đổi diện tích trồng sắn, ngô sang trồng cây dược liệu.
Huyện cũng đã thực hiện chính sách cấp không thu tiền các loại cây giống dược liệu thông thường cho đồng bào.
Đồng thời hỗ trợ một phần phân bón, tư vấn kỹ thuật về chăm sóc thu hoạch.
Và tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp đầu tư phát triển và chế biến cây dược liệu.
Đưa Tumorong trở thành vùng chuyên canh dược liệu của tỉnh Kon Tum.